Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Chúng ta có thể thấy đây là một cơ hội tốt để quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Tuy nhiên, để làm sao quảng bá thành công hình ảnh điểm đến Việt Nam tới công chúng quốc tế thì du lịch Việt cần phải tận dụng thật tốt cơ hội này.
Và đây đang là một bài toán đối với các nhà quản lý.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng thảo luận về vấn đề làm sao để quảng bá du lịch Việt Nam trên phim ảnh một cách có hiệu quả.
Và xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời sẽ tham gia chương trình.
Ngày hôm nay đó là ông Lê Công Năng, trưởng phòng truyền thông công ty Vietrantour.
Xin chào ông Lê Công Năng và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào anh Long, xin chào các bạn khán giả đài truyền hình.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cũng như ông Lê Công Năng, chúng ta sẽ cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề.

quảng bá du lịch thông qua điện ảnh
Du lịch thông qua điện ảnh là một trong những cách làm hiệu quả.
Đã được nhiều nước trên thế giới áp dụng. Tuy nhiên, đối với Việt Nam, đây là một hình thức quảng bá còn khá mới.
So sánh với Thái Lan, ngành du lịch của nước này khá chú trọng công tác quảng bá du lịch thông qua điện ảnh.
Thái Lan đã và đang tiếp tục có những chính sách thu hút các đoàn làm phim nước ngoài đến quay phim lấy bối cảnh là Thái Lan.
Để qua đó giới thiệu hình ảnh du lịch của Thái Lan đến với bạn bè quốc tế.
Tính riêng trong năm
Có tới 585 lượt làm phim thuộc nhiều thể loại truyền hình, điện ảnh và doanh thu đạt 83,6 triệu đô la Mỹ.
Ngoài tạo ra doanh thu thì việc các nhà sản xuất phim chọn Thái Lan làm bối cảnh quay.
Cũng có tác dụng quảng bá du lịch đất nước Thái Lan rất lớn.
Đây thực sự là một hướng đi vừa phát triển nền điện ảnh.
Lại vừa mở rộng thị trường khách du lịch quốc tế một cách có hiệu quả của Thái Lan.
Còn đối với Việt Nam.
Một vài năm gần đây, quảng bá du lịch qua phim ảnh đã được đề cập đến.
Sự kiện tiêu biểu đầu năm 2000.
Bộ phim bom tấn Hollywood Kong Skull Island được công chiếu.
Sự ra mắt này có tác động mạnh mẽ đến ngành du lịch của Việt Nam.
Bởi Kong là bộ phim quốc tế đầu tiên lấy phần lớn bối cảnh là những danh lam thắng cảnh ở Việt Nam.
Đây có thể coi là cơ hội vàng cho ngành du lịch Việt Nam.
Trong bối cảnh đất nước ta đang phấn đấu đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Trên thế giới người ta làm rất thành công này.
Chúng ta cũng đang học tập ở cái này để tạo ra những cái hiệu ứng chung, hiệu ứng chung.
Một số bộ phim ảnh mà chiếu thì sau đó thì hàng loạt các điểm đến đông khách.
Hàng loạt các cái vật phẩm mà sử dụng trong các cái thương hiệu mà cái người diễn viên nó mặc dùng thì cũng được bán trên thị trường.
Và như vậy cái hiệu ứng chung nó đạt được rất là.
Từ kinh nghiệm thành công của việc quảng bá du lịch qua phim ảnh của một số quốc gia.
Cũng như một số kết quả thực tế tại Việt Nam.
Có thể khẳng định rằng điện ảnh là một hình thức quảng bá du lịch rộng rãi, sinh động và mang lại hiệu quả cao.
Nắm bắt cơ hội đó, ngành du lịch Việt Nam cần có các động thái.
Để tận dụng triệt để sức lan tỏa của các bộ phim bom tấn.
Nhằm thu hút đông đảo khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam.
Mặt khác, phải có biện pháp hữu hiệu.
Để nâng cao chất lượng, quy mô dịch vụ đáp ứng nhu cầu đa dạng, đông đảo đối tượng du khách.
Thưa ông Lê Công Năng, ông đánh giá thế nào về tiềm năng của việc quảng bá du lịch Việt Nam trên phim ảnh?
Và nó có những đóng góp gì cho việc phát triển ngành công nghiệp không khói này?
Thực ra thì không phải tự nhiên mà các hãng làm phim quốc tế, đặc biệt là đoàn phim Kong chọn Việt Nam.
Làm bối cảnh cho bộ phim bom tấn vừa rồi.
Và tôi khẳng định Việt Nam có thừa những cái chất liệu để các đoàn làm phim quốc tế tạo ra những cái siêu phẩm điện ảnh.
Việt Nam mình có tận 22 di sản thế giới và có bãi biển trải dài.
Có những thác núi non hùng vĩ và có những cánh đồng bao la bát ngát.
Và ngoài ra thì chúng ta có đa sắc về văn hóa dân tộc.
Chính vì đó chúng ta có đủ những cái chất liệu, những màu sắc để tạo những bộ phim hay, bộ phim kinh điển.
Thực tế là phim Kong Skull Island đã tạo ra được những cái hiệu ứng rất tốt sau khi nó được công chiếu quốc tế, phải không ạ?
Khi mà bộ phim Kong thì đã được phát sóng trên 72 vùng quốc gia và lãnh thổ.
Và đó là một cái cơ hội rất là tuyệt vời để mà quảng bá hình ảnh Việt Nam.
Và rất may là bộ phim cũng đã chọn những bối cảnh, tôi cho rằng là những bộ cảnh chọn lọc và những bối cảnh đẹp của Việt Nam.
Gồm ở Vịnh Hạ Long, Tràng An Bái Đính hay là ở Quảng Bình.
Và bạn bè quốc tế của 7.
ở bảy mươi hai quốc gia và lãnh thổ
Và ngoài ra, những bạn bè quốc tế khác họ biết được Việt Nam mình tươi đẹp, đa sắc màu như thế nào.
Quay ngược thời gian trở về trước thì thực ra Việt Nam cũng đã từng được biết đến qua những bộ phim như là Người tình hay là Đông Dương do những đoàn làm phim nước ngoài thực hiện.
Vậy tại sao phải đến khi đoàn làm phim Kong Skull Island đến Việt Nam thực hiện những cảnh quay cho phim và công chiếu rộng rãi?
Thì Việt Nam mới thực sự được du khách quốc tế quan tâm và việc quảng bá du lịch trên phim ảnh.
Mới thực sự được để ý?
Thực tế thì cái hiệu quả của việc quảng bá hình ảnh du lịch qua phim ảnh đã có ngay từ những cái bộ phim Đông Dương đó.
Và bộ phim đó đã tăng trưởng lượng khách quốc tế vào Việt Nam rất là nhiều, đặc biệt là người Pháp.
Tuy nhiên chúng ta cảm nhận được rằng cái sự quan tâm của công chúng đến với bộ phim nó không được như bộ phim Kong hiện nay.
Đúng không ạ?
Thực ra là có hai nguyên nhân.
Thứ nhất là nguyên nhân chủ quan.
Thì là đến năm 2013 thì chính phủ mới.
Có những cái quy hoạch phát triển du lịch Việt Nam năm 2020 và tầm nhìn năm 20.
Và chúng ta mới xác định là du lịch là nền kinh tế mũi nhọn.
Và đến năm 2015 thì sau khi mà qua 12 tháng sụt giảm lượng khách quốc tế liên tiếp.
Thì chúng ta mới có những cái giải pháp đổi mới, sáng tạo.
Đặc biệt là phải cần thiết là phải quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam ra bạn bè quốc tế.
Và cái phim ảnh.
Là một trong những kênh.
Ưu tiên mà chúng ta có thể là sử dụng để quảng bá hình ảnh du lịch.
Và nguyên nhân thứ hai mà tôi nghĩ rằng nó rất là quan trọng.
Đó chính là nguyên nhân khách quan.
Thì chúng ta đang sống trong cái giai đoạn là bùng nổ công nghệ thông tin.
Đặc biệt là mạng xã hội.
Thì đến năm 1997 thì Internet mới vào Việt Nam.
Và mạng xã hội Facebook thì cũng mới vào Việt Nam cách đây mấy năm.
Đúng không ạ?
Và như vậy thì cái lượng quan tâm của khách qua mạng xã hội rất là lớn.
Nó tạo ra một cái luồng sóng quan tâm, một cái xu hướng.
Và tiếp theo là cái bộ phim Kong ấy, nó ở cái phần 1 ấy, nó đã rất là thành công rồi.
Chính vì đó mà công chúng Việt Nam rất là tin tưởng vào cái thành công của cái phần 2 này.
Và chính vì đó mà công chúng hay là truyền thông cũng như là các cơ quan chức năng Việt Nam.
Đã tạo những điều kiện rất là thuận lợi để mà đoàn làm phim tạo ra được một cái bộ phim hay.
Tại đất nước Việt Nam chúng ta.
Rõ ràng là bộ phim Kong Skull Island thì nó có nhiều những cái điều kiện thuận lợi hơn.
So với các cái bộ phim trước đây để nó có thể quảng bá được cho du lịch Việt Nam.
Đúng không ạ?
Và tôi cũng nhắc lại một chút là tôi cũng đánh giá rất là cao.
Những cái động thái của Tổng cục Du lịch Việt Nam trong cái giai đoạn đó.
Đặc biệt là việc lựa chọn đạo diễn của bộ phim Kong làm đại sứ du lịch.
Điều đó tạo lên một cái niềm tự hào không nhỏ đối với công chúng của Việt Nam.
Và cái lượng quan tâm của khách Việt Nam.
Đến bộ phim này nó càng nhiều hơn nữa.
Và chính vì đó đoàn làm phim cũng có cái cơ sở để mà giới thiệu về cái bộ phim.
Có cơ sở để giới thiệu thêm hình ảnh của Việt Nam ra bạn bè quốc tế.
Vậy thì ông có thể đưa ra một số ví dụ về việc quảng bá du lịch.
Qua phim truyền hình hay là điện ảnh ở một vài nước trên thế giới.
Để có thể so sánh với Việt Nam?
Thực ra thì cái sử dụng phim ảnh để quảng bá du lịch ở trên thế giới.
Thì đã có rất.
Lâu rồi.
Và đặc biệt là ở Hàn Quốc và Thái Lan, đúng không ạ?
Tôi đơn cử là Thái Lan với bộ phim Lost in Thái Lan.
Thì chính phủ Thái Lan đã tài trợ cho đoàn làm phim là 2 triệu bạt.
Để sản xuất bộ phim đó.
Và bộ phim đó đã mang lại một cái nguồn khách quốc tế vào Thái Lan rất là lớn.
Đặc biệt là lượng khách Trung Quốc tăng gấp đôi.
Tiếp theo là một cái đất nước là Hàn Quốc rất là quen thuộc.
Đúng không ạ?
Hàn Quốc thì chúng ta rất là quen vào những năm 90.
Với một cái làn sóng phim Hàn Quốc vào Việt Nam rất là nhiều.
Thực sự đã tạo ra một cái làn sóng.
Mà chính người Hàn Quốc gọi là làn sóng Hallyu.
Tức là truyền bá văn hóa Hàn Quốc ra thế giới.
Và đặc biệt là khối châu Á.
Thông qua cái bộ phim đó.
Nó ảnh hưởng trực quan và ảnh hưởng rất là sâu sắc đến với những khán giả xem phim.
Và họ muốn đến đất nước Hàn Quốc.
Để mà có những cái hoạt động.
Như những thần tượng của mình.
Ví dụ như bộ phim Trái tim mùa thu.
Hay là Bản tình ca mùa đông.
Thì khi mà khán giả muốn đến Hàn Quốc.
Thì cũng muốn đến với tháp Nam San.
Để mà treo móc chìa khóa tình yêu.
Cũng muốn đến với đảo Nam My để đạp xe đôi.
Rất là lãng mạn đúng không ạ?
Thì những cái dịch vụ đó trực tiếp mang lại nguồn thu cho người địa phương, người Hàn Quốc.
Hay là có những bộ phim như là Nàng Đê Trang Cưm.
Đúng không ạ?
Thì cái.
Du lịch của đảo Jeju phát triển rất là mạnh.
Và tăng lượng khách quốc tế rất là lớn.
Đặc biệt là khách châu Á.
Quay trở lại Việt Nam, chúng ta sẽ đề cập.
Đến vấn đề là quảng bá du lịch Việt Nam.
Qua một số bộ phim như là.
Chuyện của Pao, Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh.
Hay gần đây nhất là bộ phim.
Truyền hình Tuổi Thanh Xuân.
Ông nhận định thế nào về cách quảng bá du lịch?
Văn hóa Việt Nam và những thành công.
Bước đầu đạt được của những bộ phim này?
Ở giai đoạn trước ấy, thì chúng tôi đã nói rồi.
Là do công chúng của chúng ta.
Chưa có cái mạng xã hội.
Nên chúng ta cảm giác cái sự quan tâm.
Hay là cái hiệu quả của cái việc.
Quảng bá du lịch qua phim ảnh.
Nó chưa cao nhưng thực tế.
Ngay từ cái bộ phim là.
Chuyện tình của Pao thì.
Cái hình ảnh rất là đẹp của.
Vùng núi Tây Bắc đã được tái hiện.
Qua phim ảnh. Và.
Cái vùng núi đá Đồng Văn.
Được công chúng biết đến rất là nhiều.
Và hiện tại chính.
Tỉnh Hà Giang.
Đã quy hoạch.
Du lịch cao nguyên đá Đồng Văn.
Cũng như là có những lễ hội.
Như lễ hội hoa tam giác mạch.
Tạo lên một cái xu hướng du lịch mới.
Cho giới trẻ và.
Đó thực sự là một thành công của bộ phim này.
Và với bộ phim.
Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh.
Đây là một bộ phim điện ảnh.
Mà gần nhất mà chúng ta cảm nhận.
Được cái sự thành công rất là rõ rệt.
Khi mà lượng khách biết.
Đến cái vẻ đẹp hoang sơ của vùng đất.
Phú Yên và.
Lượng khách thực sự là.
Tăng lên rất là nhiều.
Khi mà đến với vùng đất Phú Yên này.
Và đây thực sự là một.
Thành công của một bộ phim của người Việt Nam.
Làm tại Việt Nam.
Đối với bộ phim Tuổi Thanh Xuân.
Thì là sự kết hợp giữa.
Hai nước, hai quốc gia.
Cũng như là hai hãng phim của Hàn Quốc và Việt Nam.
Tôi cho rằng là một cái thành công.
Khi bộ phim này.
Được chiếu trên sóng truyền hình của hai quốc gia.
Và người Hàn Quốc.
Biết rất nhiều những cảnh đẹp.
Của Việt Nam. Đặc biệt.
Là vùng đất Đà Nẵng rất là thơ mộng.
Và lãng mạn trên phim. Vậy thì.
Theo ông, để quảng bá du lịch.
Qua phim ảnh một cách hiệu quả.
Thì ở góc độ doanh nghiệp lữ hành.
Theo ông, các nhà làm phim và các nhà.
Làm du lịch cần phải làm gì?
Khi mà đón khách thì là.
Nhiệm vụ của những người làm du lịch.
Nhưng quảng bá hình ảnh.
Qua phim ảnh thì là.
Của nhiệm vụ của các nhà làm phim.
Theo tôi, những nhà.
Làm du lịch và những nhà làm phim.
Phải có những cái sự bắt tay thật là.
Chặt. Thứ nhất.
Là những nhà làm.
Những công ty du lịch, những nhà làm du lịch.
Phải liên tục cập nhật.
Thông tin, giới thiệu những hình ảnh.
Đẹp, những bối cảnh đẹp cho những nhà.
Làm phim cũng giới thiệu.
Những cái mối liên hệ.
Những nhà làm phim có thể.
Tương tác sử dụng.
Những bối cảnh hay là có.
Những cái kịch bản tốt, đúng không ạ? Ngoài ra có thể.
Làm những cái cuộc thi.
Chung, ví dụ như.
Viết kịch bản phim giới thiệu về du lịch.
Chúng ta có thể làm những cái kho.
Tư liệu về những hình ảnh.
Đẹp để chúng ta giới thiệu.
Cho các đoàn làm phim hay.
Những đoàn làm phim sử dụng những hình ảnh đó.
Sử dụng những bộ phim.
Mình làm ra để.
Đưa ra những cái liên hoan phim quốc tế.
Rất nhiều cách và cái quan trọng.
Là chúng ta cần cái sự.
Kết hợp cái sự liên kết.
Giữa các nhà làm phim và các nhà làm du lịch.
Đúng không ạ? Vâng. Vâng.
Vậy thì ông dự đoán thế nào về hiệu quả của chiến dịch?
Quảng bá du lịch Việt Nam trên phim ảnh.
Trong tương lai? Trong tương lai.
Tôi nghĩ rằng sau.
Thành công của bộ phim Kong và một số.
Bộ phim khác tại Việt Nam thì.
Chắc chắn là chính phủ.
Việt Nam, các cơ quan.
Chức năng cũng như các công ty du lịch.
Sẽ đẩy mạnh việc.
Quảng bá du lịch.
Qua phim ảnh. Và như.
Vietrantour, các công ty du lịch lớn.
Tại Việt Nam thì chúng tôi cũng có những sự liên hệ.
Rất là tốt với các.
Tổng cục Du lịch các nước.
Và chúng tôi có những học hỏi được kinh nghiệm.
Của các nước như là Tổng cục Du lịch Hàn Quốc.
Hay Tổng cục Du lịch Thái Lan trong vấn đề.
Giới thiệu hình ảnh du lịch qua phim ảnh.
Và chúng tôi tin rằng.
Những thành công của các bộ phim vừa qua.
Sẽ làm tiền đề để các hãng làm phim.
Quốc tế tiếp tục vào Việt Nam.
Đầu tư vào Việt Nam tạo ra những bộ phim hay.
Và gần đây nhất, Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Cũng đã liên hệ với.
Hãng phim Bollywood để giới thiệu.
Những hình ảnh đẹp và hy vọng rằng hãng phim.
Bollywood của Ấn Độ sẽ.
Vào Việt Nam và có những bộ phim hay.
Tại đất nước của chúng ta.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Lê Công Năng.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Trao đổi vừa rồi thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn.
Về tiềm năng của việc quảng bá.
Du lịch Việt Nam qua phim ảnh.
Đây thật sự là một mảnh đất.
Màu mỡ và điều quan trọng.
Là chúng ta cần phải biết nắm bắt cơ hội này.
chương trình của chúng tôi ngày hôm nay xin được khép lại
Tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.